Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản vào ngày 12 tháng 7 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về việc thí điểm cách ly F1 tại nhà để phòng chống dịch covid 19.
Văn bản nêu rõ xét kiến nghị của Bộ Y tế tại tờ trình số.
Ngày 7 tháng 7 năm 2021 về việc cho phép thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Theo đề nghị của các tỉnh thành phố.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam có ý kiến như sau.
Đồng ý các tỉnh thành phố thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà đảm bảo an toàn.
Căn cứ phản hồi của các tỉnh đang thực hiện, Bộ Y tế rà lại hướng dẫn cho sát với thực tiễn.